Từ năm 2009 đến nay, sau nhiều lần sửa chữa, các hư hỏng trên mặt đường cầu Thăng Long trong phạm vi giản thép vẫn chưa được khắc phục triệt để.
Việc sửa chữa mặt cầu Thăng Long để hoàn thành khai thác đồng bộ với đường vành đai 3 đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long vào quý 4 năm 2020 là hết sức cần thiết và cấp bách.
Bộ Giao thông Vận tải giao Tổng cục Đường bộ Việt Nam là đơn vị chủ đầu tư dự án.
Nhà thầu lập báo cáo nghiên cứu khả thi là liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng Đại học Giao thông Vận tải, công ty cổ phần tư vấn xây dựng công trình giao thông 2.
Tư vấn thẩm tra là liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn Đại học Xây dựng và Viện Kinh tế Xây dựng.
Giải pháp thiết kế sử dụng công nghệ mới có cường độ cao gấp 3-4 lần bê tông thông thường với ưu điểm tuổi thọ trên 30 năm với lớp bê tông siêu tính năng và 10 năm đối với lớp phủ gốc nhựa tạo nhám và tạo êm thuận.
Tại cuộc họp báo mới đây, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã công bố về phương án sửa chữa cầu Thăng Long.
Tôi hy vọng là chúng ta sẽ hết tháng 6 sẽ cho có nhà thầu và tháng 7 sẽ bắt đầu khởi công thi công. Đấy. Thế thì.
Hoàn thành là chúng tôi dự kiến là trong cuối quý 4 chúng tôi sẽ thuê chuyên gia của nước ngoài.
Về để giám sát. Và các cái chuyên gia hàng đầu của Việt Nam sẽ có tổ chuyên gia để theo dõi, giám sát và tư vấn cho vấn đề thi công.
Việc sửa chữa công trình này dự kiến sẽ có tổng mức đầu tư trên 269 tỷ đồng, ít hơn phương án nghiên cứu của tư vấn Nhật Bản là 313 tỷ đồng.